Công an thành phố Hà Nội đã giao công an quận Đống Đa khởi tố hình sự vụ án vi phạm quy định về giao thông.
Hiện công an quận Đống Đa đang tạm giữ hình sự đối với lái xe Đỗ Xuân Tuyên, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại ngõ 409 Kim Mã, Ngọc Khánh, Ba Đình.
Cơ quan chức năng bước đầu xác định lái xe điều khiển xe ô tô 29A 78409 lưu thông trên đường Vĩnh Hồ.
Xảy ra va chạm với 5 xe máy khiến cho một nữ nhân viên quét rác tử vong tại đường Láng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, qua điều tra ban đầu, lái xe Đỗ Xuân Tuyên đã sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Theo phân tích của ngành y tế thì khi sử dụng rượu bia, người sử dụng sẽ bị ức chế não bộ.
Tổn hại tới sức khỏe và ảnh hưởng đến khả năng phán đoán, sự tập trung gây mất an toàn giao thông.
Thực tế thì đã chứng minh là ở các vụ tai nạn giao thông mà người điều khiển phương tiện có sử dụng rượu bia.
Chất kích thích thì mức độ nguy hiểm của các vụ tai nạn này sẽ cao hơn rất nhiều so với bình thường.